Thương vong, chém xong thì Đông quay về nhà và bị công an huyện Đan Phượng bắt giữ. Nguyễn Anh Tuấn tức Tuấn Thần Đèn chú và đồng bọn đều là những tên giang hồ cộm cán với hành vi gây rối trật tự công cộng, ngày hôm qua đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Thanh Hóa đưa ra xét xử. Theo cáo trạng, vào tối ngày 18 tháng 3, Tuấn Thần Đèn cùng một nhóm người đi hát karaoke.
Khi Tuấn xuống sảnh trước của quán thì nhận được điện thoại của Lê Quang Cường, tức Cường Gấu.
Hai đại ca giang hồ này đã có lời qua tiếng lại và thách thức nhau.
Gần 30 phút sau, nhóm đàn em của Cường Gấu gồm 5 người đi xe máy đến quán karaoke gặp nhóm Tuấn để thách thức.
Lúc này Tuấn ra lệnh cho đàn em đánh nhóm Cường.
Nghe vậy, Tùng May cầm súng K54 bắn hai phát lên trời để thị uy.
Một người khác dùng khẩu súng ngắn bắn một phát lên trời.
Những người còn lại cầm dao, gậy ba khúc sang đường đuổi đánh, khiến nhóm của Cường Gấu lên xe bỏ chạy.
Vụ việc diễn ra trong khoảng 30 phút gây náo loạn khu vực.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Anh Tuấn, tức Tuấn Thần Đèn, 10 tháng tù giam về tội gây rối trật tự công cộng.
Lê Anh Tùng tức Tùng May 54 tháng tù giam về tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và gây dối trật tự công cộng.
Bị cáo khác là đàn em của Tuấn nhận tổng cộng 17 năm 11 tháng tù giam cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Còn với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, hai đối tượng là Vi Xuân Huy và Chu Mạnh Lực đều trú tại xã Xuân Mai, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Văn Quan bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ tháng 11 năm 2018 đến nay đã cho nhiều người dân trên địa bàn.
Huyện Văn Quan, Bình Gia, Bắc Sơn vay tiền với lãi suất từ 4.000 đến 10.000 một triệu một ngày.
Thỏa thuận thu lãi theo 10 ngày, 20 ngày hoặc một tháng trả lãi một lần, nếu không trả được thì cộng tiếp tiền lãi vào số tiền gốc để tính lãi tiếp.
Thống kê sổ sách thu giữ của các đối tượng, Huy và Lực đã cho 31 người vay số tiền khoảng 900 triệu đồng, trong đó số tiền các đối tượng thu lợi bất chính khoảng 340 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục hoàn thiện thủ tục để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ham mê cờ bạc, Nguyễn Trí Dũng, trú tại huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang đã lên kế hoạch lừa nhiều người phụ nữ nhẹ dạ cả tin để chiếm đoạt tài sản.
Sau đó bán lấy tiền nướng vào những cuộc đỏ đen. Sau khi sự việc bại lộ thì Dũng đã cao chạy xa bay.
Tuy nhiên, sau 10 năm lẩn trốn thì vẫn không thể thoát tội. Dũng đã bị bắt giữ vào ngày 24 tháng 10 vừa qua khi đang lẩn trốn tại thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Vào tháng 10 năm 2009, để có tiền đánh bạc, Dũng nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản bằng cách giả vợ yêu chị Lý Mỹ Trinh, chú tại tỉnh An Giang.
Rồi chiếm đoạt chiếc xe máy của chị này đem bán được 24 triệu đồng.
Sau khi sự việc bị bại lộ, Dũng bỏ trốn khỏi địa phương, thay tên, đổi họ và sống qua nhiều tỉnh thành cho đến ngày bị bắt.
Để biết trong thời gian bỏ trốn, cũng với thủ đoạn trên, Dũng đã lừa tình nhiều người phụ nữ khác để chiếm đoạt tài sản hàng trăm triệu đồng để tiêu xài và đánh bạc.
Thông tin từ cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị này vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự liên quan đến hành vi tổ chức môi giới người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh từ năm 2016 cho đến nay.
Việc khởi tố trên cơ sở điều tra xác minh thông tin từ các gia đình có trình báo.
Con mất tích khi sang Anh có dấu hiệu vi phạm liên quan đến tổ chức đưa người khác đi nước ngoài trái phép.
Trước đó, theo trình báo của người dân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, có 10 trường hợp mất liên lạc với gia đình khi trên đường sang Anh.
Cụ thể, huyện Can Lộc có 8 trường hợp, huyện Nghi Xuân và thị xã Hồng Lĩnh mỗi địa phương có một trường hợp.
Được biết, để được đưa sang Anh, các lao động ở Hà Tĩnh đã phải đưa cho các đối tượng môi giới số tiền từ 800 triệu đồng đến 1 tỷ đồng.
cụ thể huyện can lộc có tám trường hợp huyện nghi xuân và thị xã hồng lĩnh mỗi địa phương có một trường hợp

cụ thể huyện can lộc có tám trường hợp huyện nghi xuân và thị xã hồng lĩnh mỗi địa phương có một trường hợp